Ngày 23 tháng 10, tại tượng đài Thắng Thắng ở thủ đô Phnom Penh.
Ban tổ chức cuộc đua xe đạp truyền thống Nam Kỳ khởi nghĩa lần thứ 22.
Đã trao các giải thưởng chặng 2 của đường đua xuyên qua ba nước Việt Nam, Campuchia và Lào.
Giải năm nay có 8 chặng trên tổng lộ trình đường đua dài gần 1.000 km.
Với chặng đầu tiên xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 21 tháng 10.
Đi qua các tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh.
Chặng 2 cuộc đua xe đạp Nam Kỳ khởi nghĩa 2019 đi qua các tỉnh Xoài Riêng.
Prey Veng, Kondan, thủ đô Phnom Penh.
Sau lễ trao giải chặng 2, đoàn đua khởi tranh chặng 3 Phnom Penh, Kondan.
Con Puông Tràm với chiều dài gần 130 km.